Từ đầu hè tới nay, Hà Nội liên tiếp đón nhận các đợt nắng nóng gay gắt.
Chính vì thế mà nhiều người dân đã lựa chọn bộ môn bơi để giải nhiệt.
Tuy nhiên, cũng có không ít người dân đã tới bãi tắm sông Hồng để bơi.
Bất chấp địa điểm này đã có biển cấm và tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây đuối nước có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Bãi sông Hồng, khu vực ven chân cầu Vĩnh Tuy, đông đúc người dân đi tắm sông giải nhiệt.
Mặc dù chính quyền địa phương đã có lệnh cấm và khuyến cáo về nguy cơ đuối nước.
Nhưng vì nắng nóng nên nhiều người vẫn cứ mặc kệ. Đi tắm sông ấy, thì cái thứ nhất ấy, là nói đối với người lớn ấy, là có kỹ năng tắm và phải thuộc cái lạch nước của nó, vì nó rất nguy hiểm. Nước đây là nó qua chân cầu, nó bóp, nó xoáy. Thế còn trẻ con ấy,
Lên cho các con đeo phao và không xảy ra một cái là tai nạn rất thương tâm. Liên tiếp nhiều vụ đuối nước thương tâm đã xảy ra trong thời gian gần đây.
Cũng chỉ vì chủ quan đi tắm sông như thế này.
Tắm ở đây chắc chắn sẽ không có cứu hộ, không có người hỗ trợ nếu xảy ra bất trắc.
Cảnh báo người dân tuyệt đối không được.